CEDAW, tức là không phân biệt đối xử về giới. Thứ tư nữa là rất nhiều cái tính toán khuyến nghị của Tổ chức Lao động Quốc tế rồi của tổ chức của Ngân hàng Thế giới thì đều kiến nghị Việt Nam để đảm bảo cân đối quỹ bảo hiểm xã hội trong dài hạn thì nâng tuổi.